hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Y tế Công an Nhân dân đã có mạng lưới rộng khắp với hơn 200 đầu mối, trong đó có 4 bệnh viện hạng 1 trực thuộc bộ, được đầu tư trang bị hiện đại, tổ chức bộ máy ngày càng được củng cố, mở rộng và kiện toàn theo hướng chuyên sâu, phục vụ thiết thực cho công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tấm lòng nhân ái của người chiến sĩ khoác áo blue đã mang lại niềm vui cho hàng vạn người bệnh. Dấu ấn của.

Khi sử dụng tài khoản định danh điện tử sẽ tiết kiệm thời gian khai báo lại các thông tin cá nhân mỗi khi đi làm thủ tục hành chính, giảm thiểu tối đa các giấy tờ cá nhân cần mang theo, thực hiện các dịch vụ công không phải đến tận nơi. Khi sử dụng tài khoản định danh điện tử, công dân sẽ được bảo mật thông tin, tránh bị giả mạo, giúp các giao dịch được an toàn.
Công dân có nhu cầu cấp tài khoản định danh điện tử sẽ đăng ký với cán bộ tiếp nhận giấy tờ làm căn cước công dân gắn chip với thông tin như số điện thoại, email.
Trường hợp muốn đăng ký tích hợp các thông tin hiển thị trên ứng dụng định danh điện tử quốc gia, các giấy tờ như giấy phép lái xe, đăng ký xe, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, cần mang thêm các loại giấy tờ gốc để đối chiếu.
Sáng nay, Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an đã tổ chức lớp tập huấn triển khai cung cấp giải quyết thủ tục hành chính trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy mức độ 3, mức độ 4 trên cổng dịch vụ công Bộ Công an khu vực phía Bắc.
Lớp tập huấn nhằm tổ chức đào tạo, huấn luyện việc tiếp nhận, xử lý, giải quyết, trả kết quả đối với các thủ tục hành chính mức độ 3, 4 trên môi trường điện tử cho công an các địa phương.
Tại lớp tập huấn, cán bộ công an các địa phương khu vực phía Bắc đã được truyền đạt một số vấn đề chung của Cổng Dịch vụ Công Bộ Công an và các văn bản hướng dẫn triển khai thực hiện, hướng dẫn sử dụng đăng ký chữ ký số, xác thực văn bản điện tử, trao đổi một số nội dung về việc tiếp nhận, trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính qua dịch vụ bưu chính công ích, thực hiện thao tác mẫu việc tiếp nhận, xử lý hồ sơ, trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy nhằm phục vụ tốt nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Tại tỉnh Quảng Nam vào ngày hôm nay, Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Trung Bộ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an đã tổ chức lễ khai giảng khóa huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2022 với sự tham dự của 560 công dân tham gia nghĩa vụ Công an Nhân dân đợt này. Bản về chính trị, pháp luật, quân sự, võ thuật. Khóa huấn luyện.
Tổ chức trong thời gian 3 tháng, các chiến sĩ mới sẽ được trang bị những kiến thức về chính trị, nghiệp vụ, pháp luật, quân sự, võ thuật và bắn súng, chiến thuật cảnh sát cơ động trong công tác cơ động chiến đấu, vũ trang canh gác bảo vệ mục tiêu, thực hành xử lý cháy nổ và cứu nạn cứu hộ.
Đây là cơ hội để các chiến sĩ mới được làm quen, học tập, rèn luyện trong môi trường của lực lượng công an nhân dân, xây dựng các kỹ năng tác chiến tập thể, đoàn kết để cùng nhau hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Với phương châm vượt nắng thắng mưa, say sưa học tập, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ và các chiến sĩ mới xem đây là động lực phấn đấu đạt kết quả cao nhất trong toàn khóa huấn luyện, đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trong thời gian tới.
Thưa quý vị, với mục tiêu chăm lo cho thế hệ trẻ, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã nhận đỡ đầu hỗ trợ cho nhiều em học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Việc làm ý nghĩa này thì đã tiếp thêm động lực giúp các em học sinh được tiếp bước đến trường.
Vươn lên trong học tập, định hướng tương lai để các em trở thành những công dân có ích cho xã hội.
Trong căn nhà đơn sơ này, hai chị em Trần Phương Anh và Trần Trường An ở xã Đại Đình, huyện Tam Đảo sống nương tựa vào nhau.
Từ nhỏ đã không biết mặt bố mẹ, bị tai nạn, mất khi đi làm thuê ở Hà Nội.
Ông bà ngoại tuổi đã già, sức yếu, thường xuyên qua lại chăm sóc hai cháu.
Biết được hoàn cảnh của gia đình, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã nhận đỡ đầu Anh và An.
Hỗ trợ mỗi em 1 triệu đồng một tháng cho đến khi các em đủ 18 tuổi. Không biết gọi là nhận để mà đỡ đầu cho hai cháu thì gia đình tôi không biết nói gì hơn.
Tiếp tục hành trình gieo yêu thương, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã đến đỡ đầu ba anh em Ngô Thanh Tùng, Ngô Thị Ngọc Ánh, Ngô Bảo Trâm ở xã Tam Hợp, huyện Bình Xuyên.
Mẹ bị ung thư.
Mất khi đang mang bầu em bé thứ ba được 8 tháng.
Bố nghiện ma túy, thường xuyên không ở nhà, không có họ hàng thân thích.
Hàng ngày, ba anh em tự chăm sóc nhau và sống bằng sự giúp đỡ của các nhà hảo tâm và những người hàng xóm tốt bụng.
Giờ đây, cuộc sống và tương lai của các em sẽ yên tâm hơn khi nhận được sự chăm lo, giúp đỡ của các cán bộ.
Chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Phúc với mức hỗ trợ 3 triệu đồng một tháng.
Của các cấp các ngành và hôm.
Cho đến thời điểm hiện tại, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã nhận đỡ đầu cho 15 học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Với mức hỗ trợ 1 triệu đồng một tháng.
Và với những tình cảm chân thành của các cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Thì số em học sinh được nhận đỡ đầu sẽ còn tăng lên, bởi đây là hoạt động thường niên được tổ chức triển khai trong đơn vị.
Sau khi kế hoạch được triển khai thì hầu hết tất cả cán bộ chiến sĩ trong đơn vị là tham gia hưởng ứng 100%.
Và với tinh thần là lá lành đùm lá rách.
Nên là tất cả các bộ chiến sĩ triển khai đến đi rà soát đến các huyện để mục đích chính để giúp đỡ các em nhỏ.
Đặc biệt những em đang tuổi học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn để giúp cho các em có một phần nào đó trong cuộc sống.
Để phát triển sau này thành những công dân có ích cho xã hội.
Với cách làm nhân văn và hiệu quả này, các em học sinh không chỉ được giúp đỡ về vật chất mà còn được động viên về tinh thần.
Chắp cánh ước mơ để các em đến trường vượt qua khó khăn.